Lễ hội đua thuyền Tứ Linh đầu xuân là lễ hội lớn nhất trong năm của người dân trên đảo Lý Sơn.
Thể hiện nét sinh hoạt độc đáo của cư dân vùng biển và cũng là dịp để những chàng trai.
Là những ngư dân trẻ trên đảo rèn luyện, thi thố tài năng điều khiển ghe thuyền trên biển.
Hòa chung khí thế chào xuân mới, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ hội đua thuyền tứ linh truyền thống đầu xuân.
Lễ hội đua thuyền Tứ Linh Xuân Đinh Dậu năm nay diễn ra trong 5 ngày.
Từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 8 Tết, thu hút đông đảo người dân và khách thập phương tham dự.
Tại trường đua thuyền An Hải An Vĩnh, hàng ngàn người dân địa phương và khách du lịch đã tập trung về đây để xem lễ hội đua thuyền đất đảo.
Hội đua thuyền Lý Sơn năm nay có 8 đội thuyền Long, Ly, Quy, Phụng với gần 200 vận động viên là ngư dân của các tộc họ trên đảo tham gia tranh tài.
Các ngư dân tranh tài sôi nổi trong sự cổ vũ tưng bừng của bà con đất đảo.
Và du khách thập phương.
Đua là nó sẽ làm cho mình coi như là phấn khởi, ra sức lao động sản xuất để coi như là người ta phấn khởi trong vấn đề đầu năm.
Đội thi đua để coi như giành thắng lợi từng thuyền mình để đem lại kết quả đầu năm cho dân chúng được an lành.
Lễ hội đua thuyền Tứ Linh đầu xuân được tổ chức hàng năm từ ngày bốn.
Đến ngày mùng 7 Tết âm lịch.
Đây là lễ hội lớn nhất trong năm của người dân đảo Lý Sơn.
Đua thuyền Tứ Linh thể hiện văn hóa tín ngưỡng độc đáo của cư dân vùng biển đảo Quảng Ngãi.
Là dịp để những ngư dân trẻ trên đảo rèn luyện thi thố tài năng điều khiển ghe thuyền trên biển.
Để mà đua thuyền thì mà cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, nông ngư là được mùa.
Trải qua hơn 300 năm đến nay, dịp Tết Nguyên đán và lễ khao lề thế lính Hoàng Sa, các tộc họ trên đảo Lý Sơn lại tổ chức lễ hội đua thuyền Tứ Linh.
Văn hóa truyền thống này sẽ tiếp tục gìn giữ và bảo tồn để tưởng nhớ về cội nguồn.